Chúng tôi liên tục cập nhật các mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy theo dõi, đăng ký kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Trên vùng biển Thái Bình Dương đã hình thành một cơn bão có tên quốc tế là Kompasu.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn gửi Bộ Giao thông Vận tải.
về việc đồng ý mở lại hai đường bay Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Với hành khách bay từ Tân Sơn Nhất, Thành phố Hồ Chí Minh về Nội Bài và lưu trú tại Hà Nội.
Thành phố yêu cầu phải có chứng nhận tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19.
Trong đó, liều cuối cùng trong thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng.
Hoặc có giấy chứng nhận khỏi COVID-19 không quá 6 tháng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm An sinh thành phố đã tổ chức lễ phát động.
Hưởng ứng tháng cao điểm vì người nghèo năm 2021 và ra mắt chương trình.
Thành phố Nghĩa Tình kết nối yêu thương trên ứng dụng an sinh của Trung tâm An sinh Thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyến tàu SE 16 về đến Quảng Bình đưa hơn 700 người từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh phía Nam về quê. Đây là một trong 4 chuyến tàu mà tỉnh Quảng Bình bố trí.
Để đưa gần 3.000 người hồi hương, các công dân được đón trở về quê trong đợt này gồm.
Phụ nữ mang thai, phụ nữ nuôi con nhỏ dưới 12 tháng tuổi, người già và học sinh đang học tập chưa thể về quê.
Sở Y tế Tp Hcm cho biết, các bệnh viện dã chiến được trưng dụng từ khu nhà tái định cư.
Ký túc xá của trường đại học, cao đẳng nên không thể sử dụng lâu dài.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh cơ bản được kiểm soát, học sinh sinh viên bắt đầu trở lại học tập.
Trước diễn biến số ca F0 tăng, Sóc Trăng đã ban hành lệnh xây dựng khẩn cấp dự án cải tạo.
Khu nhà triển lãm Hồ Nước Ngọt, phường 6, thành phố Sóc Trăng làm khu cách ly tập trung và điều trị F0 không triệu chứng.
Với kinh phí hơn 19,2 tỷ đồng để kịp thời ứng phó với các tình huống dịch bệnh COVID.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa có văn bản gửi các sở ngành, địa phương yêu cầu chủ động hỗ trợ tốt nhất.
Cho người Quảng Ninh từ các tỉnh thành phía Nam trở về địa phương, miễn phí các chi phí xét nghiệm.
Cũng như là cách ly tập trung. Ủy ban nhân
Dân xã Tân Thành có tờ trình đề nghị thành phố Đồng Xoài, Bình Phước xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với một chủ quán cơm trên địa bàn 7,5 triệu đồng vì không chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Sau đây là một số thông tin khác.
Sáng nay ngày 9 tháng 10, ông Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Trên vùng biển Thái Bình Dương đã hình thành một cơn bão có tên quốc tế là Kompasu.
Cụ thể, lúc 7 giờ cùng ngày, bão Kompasu đang hoạt động ở vị trí khoảng 13,8 độ Vĩ Bắc và 131,0 độ Kinh Đông.
Cách đảo Luzon, Philippines khoảng 1.100 km về phía đông nam.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm 11 đến sáng.
Sáng 12 tháng 10, cơn bão Kompasu có khả năng đi vào phía bắc Biển Đông và trở thành cơn bão số 8.
Dự báo, đây là một cơn bão mạnh khi ở trên biển, di chuyển nhanh và có khả năng ảnh hưởng đến các tỉnh Đông Bắc.
Và phía Bắc của Trung Bộ trong.
Các ngày 13, 14 tháng 10 có thể gây ra một đợt mưa lớn cho khu vực này trong các ngày 13.
Trong ngày mai, mùng 10 tháng 10, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia sẽ phát bản tin dự báo đầu tiên về cơn bão Kompasu.
Cập nhật mới nhất về bão số 7, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Lúc 10 giờ ngày 9 tháng 10, tâm bão ở vị trí 19,7 độ Vĩ Bắc và 109,8 độ Kinh Đông.
Trên khu vực đảo Nam Hải Trung Quốc, vùng gần tâm bão, sức gió mạnh nhất đạt cấp 8.
Tức là từ 60 đến 75 km/h, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão số 7 di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và đi vào vịnh Bắc Bộ.
Đến 10 giờ ngày 10 tháng 10, tâm bão còn cách Hải Phòng khoảng 90 km, cách Nam Định khoảng 100 km.
Cách Thanh Hóa khoảng 170 km, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km/h, giật cấp 11. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn gửi Bộ Giao thông Vận tải về việc đồng ý mở lại hai đường bay thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng. Cụ thể, từ
tức là từ sáu mươi chín mươi km trên giờ giật cấp mười một
Và đi về các tỉnh thành khác, hành khách đến thực hiện công vụ để phục vụ công tác phòng chống dịch và đón công dân.
Các hãng hàng không phải quy trách nhiệm cụ thể cho các đơn vị bán vé.
Chỉ bán cho khách có đủ điều kiện được bay theo quy định, chỉ cho phép khách đủ điều kiện bay lên máy bay.
Hành khách tham gia chuyến bay phải cam kết về trách nhiệm phòng chống dịch covid mười chín.
Và các chi phí xét nghiệm, cách ly nếu có, theo quy định của địa phương khi mua vé máy bay.
Thành phố Hà Nội cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chưa xem xét việc vận chuyển hành khách.
bằng đường sắt đến Hà Nội và tiếp tục nghiên cứu, thống nhất.
Phối hợp đảm bảo an toàn với các chuyến bay về sân bay quốc tế Nội Bài.
Sáng ngày 9 tháng 10, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm An sinh thành phố đã tổ chức lễ phát động.
Hưởng ứng tháng cao điểm vì người nghèo năm 2021 và ra mắt chương trình.
Thành phố Tình Nghĩa kết nối yêu thương trên ứng dụng an sinh của Trung tâm An sinh Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến dự lễ phát động có Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Hồ Hải.
Tại buổi lễ, các sở ngành doanh nghiệp đã ủng hộ công tác chăm lo an sinh xã hội của thành phố.
Với tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng, Trung tâm An sinh Thành phố Hồ Chí Minh cũng tiếp nhận ủng hộ 15.000 túi an sinh.
Với tổng trị giá 4,5 tỷ đồng. Buổi lễ cùng diễn ra một hành động rất ý nghĩa khi Thành phố Hồ Chí Minh tiến hành.
Treo phương tiện làm ăn, sinh hoạt, hỗ trợ, đỡ đầu trẻ mồ côi do Covid-19, sinh viên có hoàn cảnh.
Khó khăn với tổng kinh phí đợt 1 là hơn 108 tỷ đồng. Trong đó, từ nguồn phòng chống COVID-19 là hơn 98,2 tỷ đồng.
Và từ nguồn quỹ vì người nghèo thành phố là hơn 9,7 tỷ đồng. Cụ thể, hỗ trợ 30 phương tiện làm ăn.
Phương tiện sinh hoạt với tổng trị giá lên đến 515 triệu 400 nghìn đồng, bao gồm 16 xe máy, 2 xe lăn, 3 xe máy dành.
Cho người khuyết tật, một xe bán cà phê và bàn ghế, một xe đạp, ba xe nước mía, hai máy may, một xe bánh bao và một con bò giống.
Hỗ trợ tiền sửa chữa 11 căn nhà với tổng số tiền là 528 triệu đồng, 48 triệu đồng trên một căn.
Cá nhân doanh nghiệp đến nay đã hỗ trợ, đỡ đầu 183 trẻ mồ côi do Covid-19 với kinh phí hàng tháng từ 1 triệu đến 3 triệu đồng.
Trên một em trong thời gian cam kết từ 1 đến 15 năm, hỗ trợ kinh phí đỡ đầu 65 sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Vượt khó với kinh phí 5 triệu đồng trên một sinh viên trên một năm với tổng kinh phí là 325 triệu đồng.
Hỗ trợ 3.932 suất học bổng Nguyễn Hữu Thọ với tổng kinh phí hơn 8,4 tỷ đồng.
Hỗ trợ 327.500 túi an sinh cho người dân khó khăn bị ảnh hưởng do Covid-19 tại các quận, huyện, thành phố Thủ Đức với tổng kinh phí là 98,2 tỷ đồng.
Sau hành trình dài hàng chục giờ đồng hồ trên tàu, nhiều người đã vỡ òa cảm xúc khi trở về đến quê hương.
Các công dân được đón trở về quê hương trong đợt này gồm.
Phụ nữ mang thai, phụ nữ nuôi con nhỏ dưới 12 tháng tuổi, người già và học sinh đang học tập chưa thể trở về quê hương.
Trước đó, chuyến tàu SE 16 về đến Quảng Bình đưa hơn 700 người từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê.
Đây là một trong 4 chuyến tàu mà tỉnh Quảng Bình bố trí để đưa gần 3.000 người hồi hương.
Dự kiến chuyến SE 18 thứ hai cũng sẽ về đến Quảng Bình vào chiều cùng ngày.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, hiện hai chuyến tàu còn lại cũng đã rời ga Sài Gòn để hướng về Quảng Bình.
Việc đưa công dân Quảng Bình ở các tỉnh phía Nam trở về quê giúp giảm bớt khó khăn cho địa phương trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Sau khi tàu về đến Quảng Bình, nhiều sở, ngành, địa phương triển khai phương án đón công dân an toàn và tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch.
Sở Giao thông Vận tải bố trí gần 100 phương tiện có mặt tại 5 ga để trung chuyển bà con về các khu cách ly và địa phương.
sở y tế thành phố hồ chí minh cho biết
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Các bệnh viện dã chiến được trưng dụng từ khu nhà tái định cư, ký túc xá của trường đại học, cao đẳng nên không thể sử dụng lâu dài.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh cơ bản được kiểm soát, học sinh sinh viên bắt đầu trở lại học tập.
dự kiến các bệnh viện giã chiến thành phố lần lượt sẽ ngừng hoạt động vào cuối tháng mười tháng mười một và tháng mười hai năm nay

Nhẹ và trung bình từ các bệnh viện trong khu vực trung tâm thành phố, bệnh viện Nguyễn Trãi, Nguyễn Tri Phương, An Bình.
Theo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, trong giai đoạn cao điểm của dịch bệnh, một số quận huyện đã chủ động thành lập bệnh viện dã chiến trên địa bàn.
Giúp điều trị F0 có triệu chứng và góp phần giảm tải cho các bệnh viện thành phố.
Tính đến ngày 8 tháng 10, Thành phố Hồ Chí Minh đã có 15 bệnh viện dã chiến quận huyện đi vào hoạt động với tổng quy mô gần 7.000 giường.
Về tiếp nhận các trung tâm hồi sức COVID-19 trực thuộc Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Trung ương Huế.
Khi các bệnh viện trung ương bàn giao lại cho thành phố, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phân công các bệnh viện tuyến cuối trên địa bàn.
Tiếp nhận và duy trì hoạt động của các trung tâm này.
Trước diễn biến số ca F0 tăng, Sóc Trăng đã ban hành lệnh xây dựng khẩn cấp dự án cải tạo hai khu nhà triển lãm Hồ Nước Ngọt.
Phường 6 thành phố Sóc Trăng làm khu cách ly tập trung và điều trị F0 không triệu chứng với kinh phí 19,2 tỷ đồng để kịp thời ứng phó với các tình huống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, quy mô đầu tư 600 giường, ngoài ra còn xây mới khu vệ sinh, hố xử lý nước thải, hố xử lý thức ăn thừa, khu điều hành, xây dựng mới hàng rào.
Mua sắm trang thiết bị y tế và thiết bị vật dụng thiết yếu.
Dự kiến chi phí trên là 19,2 tỷ đồng từ nguồn ngân sách Ban Quản lý Dự án một tỉnh Sóc Trăng được giao quản lý.
Thực hiện xây dựng công trình, thời gian thi công dự kiến khoảng 20 đến 25 ngày.
Tính đến nay, đã có khoảng 400.000 người dân Sóc Trăng ở các tỉnh, thành phố trở về quê.
Qua khám sàng lọc, số người nhiễm SARS-CoV-2 khá cao. Riêng ngày 8 tháng 10, Sóc Trăng ghi nhận 203 ca mắc COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc lên 1.964 ca.
Hiện Sóc Trăng có 887 bệnh nhân đang được cách ly.
Điều trị tại cơ sở y tế. Trước đó, Sóc Trăng đã đưa vào hoạt động bệnh viện điều trị COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa có văn bản gửi các sở ngành, địa phương yêu cầu chủ động hỗ trợ tốt nhất.
Cho người Quảng Ninh từ các tỉnh thành phía Nam trở về địa phương, miễn các chi phí xét nghiệm cũng như cách ly tập trung.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo các đơn vị sẵn sàng.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất, hỗ trợ tối đa để đón tất cả người dân là công dân tỉnh Quảng Ninh và gia đình đang sinh sống.
Làm việc tại một số tỉnh thành khu vực phía Nam, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai có nhu cầu trở về địa phương.
Những người có nhu cầu về khẩn trương liên hệ trực tiếp bằng điện thoại, tin nhắn, văn bản hoặc thông qua người thân.
Để thông tin đến Ủy ban nhân dân cấp xã nơi cư trú nhằm tổng hợp gửi Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Khi tiếp nhận, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố nơi có người dân đăng ký trở về khẩn trương phối hợp cùng gia đình.
Bố trí phương tiện để đón công dân, bố trí lực lượng thường trực tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch của tỉnh.
Để kịp thời tiếp nhận, đưa về địa phương, yêu cầu bố trí phương tiện phù hợp, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Không bắt buộc sử dụng xe cứu thương.
Trường hợp người có phương tiện đi lại bằng ô tô đảm bảo an toàn phòng chống dịch thì có thể cho phép di chuyển về nơi cách ly.
Để giảm thiểu thời gian chờ đợi.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh nêu rõ, toàn bộ chi phí thực hiện xét nghiệm sàng lọc, kinh phí tổ chức cách ly tập trung nếu có của người dân trở về địa phương.
Sẽ do Ủy ban nhân dân các huyện bố trí, người dân không phải chi trả.
Trong trường hợp công dân thực hiện cách ly tại nơi cư trú có điều kiện, hoàn cảnh khó khăn, cần trợ giúp thì Ủy ban nhân dân cấp xã chủ động nắm bắt tình hình.
Báo cáo với Ủy ban nhân dân cấp huyện để có giải pháp hỗ trợ toàn bộ lương thực, thực phẩm thiết yếu nhằm đảm bảo cách ly an toàn, đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Đối với các địa phương có chốt kiểm soát, ngoài việc đón người về địa phương và thực hiện các biện pháp xét nghiệm.
Thì quá trình triển khai thực hiện cần tạo điều kiện thuận lợi nhất cho tất cả mọi công dân, hỗ trợ tối đa về thủ tục.
Đặc biệt là lưu ý người già, phụ nữ có thai và các trường hợp đặc biệt cần trợ giúp khác.
Ngoài ra, các địa phương cũng khẩn trương tổng hợp, đề nghị Sở Y tế bố trí nguồn vaccine tiêm ngay cho người dân theo chỉ định.
Quy định đối với trường hợp người dân chưa được tiêm hoặc chưa được tiêm đủ vaccine.
Ngày 9 tháng 10, Ủy ban nhân dân xã Tân Thành có tờ trình đề nghị thành phố Đồng Xoài, Bình Phước xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với một chủ quán cơm trên địa bàn 7,5 triệu đồng vì không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, theo lời khai của ông Vũ Văn Kỷ, 46 tuổi, chủ quán cơm Phố Xa trên đường quốc lộ 14.
Ấp 4 xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, khoảng 11 giờ ngày 8 tháng 10, có một tài xế xe tải dừng xe trước vào mua cơm.
Sau khi mua cơm, người tài xế xin ngồi lại ăn tại quán và được ông Kỳ đồng ý.
Sau khi ăn xong, tài xế này lái xe vào khu công nghiệp Đồng Xoài và được test nhanh tại chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Ngay cổng khu công nghiệp và cho kết quả dương tính với COVID-19.
Kết quả xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR vào tối cùng ngày cũng dương tính với COVID-19.
Sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng xã Tân Thành và thành phố Đồng Xoài đã tiến hành phong tỏa quán cơm.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định. Bản tin toàn cảnh.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại